Thực hiện chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, bắt đầu từ ngày 1 tháng 11 năm 2019, Sở Giao thông và Vận tải thành phố đưa vào hoạt động tuyến buýt mới và điều chỉnh hành trình chạy xe đối với 5 tuyến buýt có trợ giá.
Tuyến xe buýt mới có lộ trình đi từ Vũng Thùng đến công viên 29 tháng 3 và về công viên Biển Đông. Đồng thời tiến hành thực hiện điều chỉnh hành trình chạy xe 5 tuyến buýt trợ giá, gồm tuyến buýt số 05, 07, 08, 11 và 12.
Việc tăng tuyến xe buýt và điều chỉnh hành trình chạy xe của 5 tuyến buýt trợ giá nhằm nâng cao hiệu quả các tuyến xe buýt trợ giá trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, khuyến khích người dân tham gia sử dụng phương tiện vận tải công cộng.
Hiện hệ thống vận tải công cộng của thành phố Đà Nẵng có 18 tuyến, trong đó có 11 tuyến xe buýt trợ giá.